Tối ngày hôm qua ngày 6 tháng 1 tại khu di tích lịch sử Chiến thắng Tua 2.
Xã Đồng Khởi, huyện Châu Thành, tỉnh Tây Ninh.
Đã diễn ra lễ kỷ niệm 60 năm chiến thắng Tour 2.
Ngày 26 tháng 1 năm 1960, ngày 26 tháng 1 năm 2020.
Tham dự buổi lễ có đồng chí Vương Đình Huệ.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Nguyên Chủ tịch nước Nguyễn Minh Chiết.
Nguyên Chủ tịch nước Trương Tấn Sang.
Đồng chí Nguyễn Văn Nên, Bí thư Trung ương Đảng.
Chánh Văn phòng Trung ương Đảng và nguyên Chủ tịch.
Và nguyên Phó Chủ tịch nước Trương Mỹ Hoa.
Ngày 26 tháng 1 năm 1960.
Được sự lãnh đạo trực tiếp của Xứ ủy Nam Bộ.
Trung ương Cục Quân và dân Tây Ninh.
Đã tiến hành thành công trận đánh lịch sử Tua 2.
Như một phát pháo lệnh làm rung chuyển hệ thống phòng thủ.
Của chính quyền Mỹ ngụy.
Tạo ra sự đột biến về thế và lực.
Mở đầu cho cao trào đồng khởi ở Nam Bộ.
Đồng thời đánh dấu bước phát triển.
của nghệ thuật quân sự Việt Nam.
Tại lễ kỷ.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đánh giá cao.
Những thành tiệu mà chính quyền, nhân dân tỉnh Tây Ninh.
đã đạt được trong những năm vừa qua.
Đồng thời mong muốn Tây Ninh.
Tiếp tục cố gắng giữ gìn.
và phát huy truyền thống vẻ vang anh hùng.